Dịch bệnh COVID-19 tại Ấn Độ đang có dấu hiệu phức tạp.
Gần đây, chính phủ nước này đang yêu cầu các địa phương cảnh giác và có các biện pháp ứng phó.
Trong điều kiện số ca mắc mới COVID-19 đang tăng trở lại.
Giới chức y tế Ấn Độ cảnh báo đây là dấu hiệu của làn sóng COVID-19 thứ tư tại nước này.
Theo dữ liệu của Bộ Y tế và Phúc lợi gia đình.
Ấn Độ ghi nhận mức tăng 66% số ca mắc COVID-19 hàng ngày với 2.067 ca mắc mới.
Trong đó 40 ca tử vong trong 24 giờ qua.
Tỷ lệ dương tính hàng ngày đã tăng mạnh lên 0,4.
Trong khi tỷ lệ dương tính hàng tuần tăng từ 0,34 lên 0,34.
Trong khi thủ đô New Delhi cũng đã ghi nhận hơn 600 trường hợp COVID-19 mới.
Chính quyền thủ đô đang chuẩn bị các biện pháp đối phó với tình hình.
Đồng thời yêu cầu tất cả các bệnh viện đặt trong tình trạng sẵn sàng.
Đối phó với dịch bệnh.
Cơ quan y tế Ấn Độ cho rằng sự gia tăng đột biến các ca nhiễm bệnh.
Một phần là do sự báo cáo dữ liệu COVID-19 chậm trễ sau khoảng 5 ngày.
Tại một số bang như Kerala dẫn đến sự sai lệch trong dữ liệu tổng thể.
Do Bộ Y tế và Phúc lợi Gia đình của Liên minh Ấn Độ công bố.
Cơ quan này đã yêu cầu bang Kerala cung cấp dữ liệu COVID-19 cập nhật hàng ngày.
Trong khi đó, chính quyền Kerala ngày 19 tháng 4 đã bác bỏ những cáo buộc.
Liên quan đến việc không gửi dữ liệu COVID-19 hàng ngày cho đơn vị chức năng.
Người đứng đầu cơ quan y tế bang Kerala Veena George cho biết.
Những cáo buộc cho rằng Kerala không cung cấp dữ liệu COVID-19 cho chính quyền trung ương là hoàn toàn sai.
Chúng tôi đã gửi dữ liệu từ năm 2020 và vẫn tiếp tục như vậy.
Chỉ là chúng tôi đã ngừng công bố dữ liệu hàng ngày ở bang này.
Nhưng chúng tôi đang gửi dữ liệu hàng ngày cho cơ quan giám sát quốc gia NSU.
Theo yêu cầu của chính phủ liên minh.
Khá đáng tiếc là một người có trách nhiệm từ chính phủ liên minh nói rằng.
Kerala không cung cấp dữ liệu, chúng tôi đã gửi dữ liệu cho chính phủ liên minh qua thư điện tử.
Với sự gia tăng các trường hợp nhiễm COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế Ấn Độ Rajesh Bhushan.
Đã kêu gọi việc tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng dịch.
Trong đó nhấn mạnh việc đeo khẩu trang ở những khu vực đông người.
Làm kiểm soát bất kỳ làn sóng lây nhiễm mới nào.
Ông Rajesh Bhushan cũng đã đề nghị một số bang, bao gồm Haryana.
Uttar Pradesh, Mizoram, Maharashtra và Delhi nên áp dụng các biện pháp hạn chế phòng dịch.
Trong trường hợp cần thiết, đồng thời tuân thủ chiến lược xét nghiệm.
Theo dõi, điều trị, tiêm chủng và các biện pháp phòng chống dịch.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Ấn Độ, sự lỏng lẻo ở bất kỳ cấp độ nào.
Cũng có thể làm mất tác dụng của việc quản lý phòng chống dịch COVID-19 cho đến nay.
Việc gia tăng các ca mắc Covid-19 trong những ngày qua khiến dư luận lo ngại.
Làn sóng lây nhiễm lần thứ tư tại Ấn Độ.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, làn sóng Covid-19 mới khó có thể xảy ra.
Trong bài phát biểu trước báo giới, giáo sư Manindra Agrawal.
Chuyên gia nghiên cứu tại Viện Công nghệ ở Ấn Độ ở Kanpur cho biết.
Khả năng xảy ra làn sóng thứ tư ở Ấn Độ là ít vì khả năng miễn dịch tự nhiên.
Đối với virus SARS-CoV-2 của người dân là trên 90.
Cơ quan quản lý thảm họa Delhi DDMA cũng sẽ họp trong ngày 20 tháng 4.
Để thảo luận về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và kêu gọi việc tái áp dụng biện pháp xử phạt đối với hành vi không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.